Là địa điểm tham quan hành hương nổi tiếng, khu du lịch núi Sam, thành phố Châu Đốc, An Giang thu hút hàng chục nghìn lượt khách khắp nơi tìm về.
Tuy nhiên, đây cũng là cơ hội cho nhiều đối tượng tội phạm lợi dụng như trộm cắp, lừa đảo, trèo kéo du khách, làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Để tránh tình trạng này, thời gian gần đây chính quyền cùng người dân đã tích cực phòng ngừa bằng mô hình tiếng loa, camera an ninh, qua đó đã mang lại nhiều hiệu quả thiết thực.
Thông báo xin tài xế và quý khách xe ô tô 7 chỗ ngồi lưu ý, xe của quý khách đang đậu phía trước cổng Miếu Bà Chúa Xứ núi Sam là xe của quý khách đang đậu vào trong đường cấm.
Xin nhắc nhở cho quý khách được biết và nên di dời xe mình ra khỏi vị trí.
Những âm thanh, hình ảnh quen thuộc trên là mô hình tiếng loa camera an ninh mà phường Núi Sam đã thực hiện khá thành công trong thời gian gần đây tại khu du lịch Núi Sam thuộc thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Theo thống kê, qua hệ thống camera phát hiện nhắc nhở trên 500 trường hợp bán hàng rong, tình trạng lấn chiếm lòng lề đường, bắt khách không đúng nơi quy định của các bác tài, những hành vi xả rác, tình trạng chèo kéo du khách tại khu du lịch.
Chỉ nhắc nhở một lần thôi thì bà con là có cái ý thức là sẽ di dời ngay vào phía bên trong cái quy định của địa phương, chứ không cần phải nhắc thêm một lần thứ hai nữa.
Khởi động từ đầu tháng 9 năm 2017, đến nay mô hình đã gắn 13 mắt camera.
Và 6 chiếc loa với tổng kinh phí trên 130 triệu đồng.
Được biết, đây là mô hình được vận động xã hội hóa từ người dân quanh khu du lịch.
Theo lãnh đạo địa phương, trong thời gian tới sẽ tiếp tục mở rộng mô hình để tăng cường thắt chặt tình trạng an ninh, trật tự, tạo thiện cảm cho du khách khi đến với khu du lịch núi Sam nói riêng và thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang nói chung.